Trước thông tin bão số 4 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến tỉnh Nghệ An trong những ngày tới.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương tập trung thu hoạch hoa màu, lúa hè thu đã chín.
Những ngày này, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các địa phương huy động tối đa lực lượng và phương tiện.
Kể cả công an và lực lượng bộ đội xuống đồng giúp dân gặt hết lúa chín trong điều kiện có thể.
Nhất là những thửa ruộng sâu, đọng nước, thu hoạch vận chuyển khó khăn.
Đến thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Nghệ An đã thu hoạch được hơn 43.000 ha trên 62.000 ha lúa hẻ thu.
Đa phần số diện tích lúa chín và vùng trũng đã cơ bản thu hoạch xong.
Hiện các địa phương đang nỗ lực chỉ đạo bà con đẩy nhanh tiến độ thu hoạch.
Phấn đấu thu hoạch khoảng 6 đến 7 hectare lúa trước khi mưa bão đổ xuống.